Về việc cô giáo có hành vi không chuẩn mực sư phạm với cháu, vị hiệu trưởng cho biết thêm, sau một thời gian xác minh và được sự hỗ trợ từ phía gia đình, nhà trường đã chứng thực được sự việc đó xảy ra.
Xét thấy sự việc trên là không đúng mô hình giáo dục, nhà trường đã quyết định kỷ luật cô Hà Kiều Tê với hình thức buộc thôi việc.
Hai giáo viên Mai Thị Tê và Vàng Thị Diệu Hát sẽ chịu chung trách nhiệm liên đới khi biết việc nhưng không báo lên ban giám hiệu nhà trường.
Tuy nhiên, cơ sở giáo dục này ngay sau đó đã bị cho tạm ngừng nhận trẻ do có dấu hiệu hoạt động không phép. Thưa quý vị, việc giáo viên mầm non có những hành vi thô bạo với trẻ là việc làm vi
Những thông tin mới nhất về vụ việc cô giáo có hành vi thô bạo với trẻ xảy ra ở thành phố Thủ Đức sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.